Ngày 10 tháng 8, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai phối hợp với chính quyền hai huyện Định Quán và Tân Phú.
Tiếp tục thống kê thiệt hại và hỗ trợ người dân khắc phục sự cố do mưa lũ gây ra trong những ngày vừa qua.
Bước đầu, có hơn 4.000 tấn cá bè của các hộ nuôi cá trên sông Đồng Nai bị thiệt hại.
Cụ thể tại huyện Định Quán, mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề tài sản của người nuôi cá lồng bè trên sông Đồng Nai.
Thống kê sơ bộ chỉ riêng ở hai xã Ngọc Định và Thanh Sơn đã có 69 bè cá bị trôi, làm hơn 4.000 tấn cá chết và thoát ra ngoài tự nhiên, ước thiệt hại hơn 140 tỷ đồng.
Còn tại huyện Tân Phú, trong ngày mùng 10 tháng 8, lực lượng vẫn tiếp tục hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại sau ngập lụt, sửa chữa đường xá bị hư hại do mưa lũ.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là trang trại gà miền Đông ở xã Nam Cát Tiên với 100.000 con gà bị chết do nước ngập.
Đối với trường hợp ông Phạm Văn Lâm, 58 tuổi, ngụ xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú bị nước lũ cuốn trôi, lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm.